Hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa mặc dù đã được khôi phục trở lại.
Nhưng tiến độ sẽ chậm hơn nhiều so với thời gian trước đó do là bắt buộc phải thực hiện nghiêm túc.
Biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo thông tin từ Cục Xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương, trước tình hình dịch COVID-19 đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, phía Trung Quốc đang tăng cường siết chặt công tác kiểm soát đối với người và phương tiện vận tải của Việt Nam.
Tại khu vực cửa khẩu biên giới khi diễn biến tình hình dịch bệnh của ta đang bước vào giai đoạn phức tạp hơn.
Mới đây, các cơ quan chức năng phía Trung Quốc đã thông báo đến các cơ quan chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Về việc không cho lái xe là người từ một số tỉnh thành phố trước mắt gồm thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Bình Thuận.
Giao nhận hàng hóa nhập khẩu vào Trung Quốc, bởi đây là các tỉnh thành phố đang phát sinh diễn biến phức tạp về dịch bệnh.
Trước tình hình nêu trên, Cục xuất nhập khẩu đã có công văn gửi Sở Công Thương các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các hiệp hội và các doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa sang Trung Quốc đề nghị phối hợp triển khai thực hiện nghiêm túc các khuyến nghị.
Đồng thời quán triệt mục tiêu đặt ưu tiên cao nhất cho công tác phòng chống dịch bệnh, bảo đảm an toàn cho nhân dân và người lao động.
Không vì sức ép giải tỏa ùn tắc, thúc đẩy xuất nhập khẩu hàng hóa mà coi nhẹ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trong suốt quá trình thực hiện hoạt động sản xuất, xuất nhập khẩu hàng hóa, góp phần vào công cuộc chung của cả nước trong việc đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.